Nhằm ngăn chặn không cho dịch cúm do gia cầm xâm nhập vào thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng chức năng liên ngành đã tăng cường hoạt động thanh kiểm tra, giám sát chặt chẽ các hoạt động mua bán gia cầm trên địa bàn.
Tuy nhiên, việc quản lý vẫn gặp nhiều khó khăn do tính chất phức tạp, đặc biệt là đối với các điểm mua bán gia cầm di động tại các khu vực vùng ven, vùng giáp ranh với các tỉnh.
Mặc dù đã được khuyến cáo về dịch cúm do gia cầm, nhưng hoạt động mua bán gia cầm vẫn diễn ra rất sôi động trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là ở khu vực vùng ven.
Hình ảnh này được ghi lại tại một điểm mua bán gà tại khu vực giáp danh giữa quận Thủ Đức và tỉnh Bình Dương.
Hàng trăm con gà, hầu hết đều được nhập từ các tỉnh khác về, vẫn được bán cho người tiêu dùng ở thành phố Hồ Chí Minh mỗi ngày.

Còn đây là hình ảnh dễ dàng bắt gặp ở hầu hết các tuyến đường giáp ranh thuộc địa bàn các quận vùng ven như quận 9, quận Thủ Đức, quận Gò Vấp, quận Tân Phú.
Chỉ với một chiếc lồng và một hai con gà hoặc vịt, kể cả gà con được giao bán tràn lan với giá rẻ từ 65 đến 100 ngàn đồng một kg.
Không có sự kiểm soát.
Tuyến đường này cũng vậy, rất nhiều điểm bán gia cầm tự phát, không cố định, khó kiểm soát.
Khi thấy có nghi ngờ về quay phim, chụp hình hoặc bóng dáng của các cơ quan chức năng đi kiểm tra thì lập tức mang đi giấu. Cửa ngõ giáp ranh với Bình Dương và Đồng Nai thì vấn đề cái tình hình mà vận chuyển kinh doanh gia cầm thì nó cũng diễn biến rất là phức tạp. Chúng tôi là.
Không phải là tới thời điểm mà vấn đề mà dịch cúm gia cầm nó tăng nhanh ở các tỉnh thì chúng tôi mới làm.
Vấn đề đây là nói chung là quận Thủ Đức chỉ đạo làm thường xuyên.
Mặc dù cơ quan chức năng đã tăng cường kiểm soát, thường xuyên tổ chức hoạt động tuần tra, giám sát, nhưng hoạt động buôn bán gia cầm vẫn diễn biến khá phức tạp.
Đặc biệt là các điểm mua bán gia cầm di động gây khó khăn cho lực lượng chức năng trong việc quản lý và xử lý vi phạm.
Thì nói cái điểm di động thì nó cũng rất khó cho các cái ban ngành liên quan để xử lý vấn đề triệt để vấn đề đó.
Nói chung là họ thay đổi địa điểm liên tục thì vấn đề rất là khó.
Thì chúng tôi là cũng thay đổi theo cái giờ giấc để nói chung là cái tần suất trong cái giờ giấc kiểm tra cũng phải thay đổi.
Thịt gia cầm là thực phẩm không thể thiếu trong cuộc sống hàng ngày của người dân.
Tuy nhiên, để bảo đảm phòng ngừa hiệu quả dịch cúm từ gia cầm, trước hết người dân cần phải nâng cao ý thức tự bảo vệ sức khỏe cho chính mình và người dân.
Không nên mua bán và sử dụng các loại thịt da cầm trôi nổi không rõ nguồn gốc, không qua kiểm dịch.
Việc buôn bán vận chuyển gia cầm từ các tỉnh về tp hcm không còn nhộn nhịp như trước kia, nhưng hoạt động rất tinh vi và khó kiểm soát hơn.
Vì thế, các cơ quan chức năng cần có những giải pháp đồng bộ, hiệu quả hơn để ngăn chặn, giảm thiểu nỗi lo của toàn xã hội với việc phòng chống dịch cúm hiện nay.